Đã ra cáo trạng truy tố 23 bị can, trong số này có 22 đối tượng bị truy tố về tội mua bán trái phép.
Chất ma túy do Trần Đức Duy, chú thị trấn Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình cầm đầu.
Trong 22 bị can bị truy tố, có hai bị can là Trần Đức Duy và Nguyễn Văn Hùng, chú huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Còn bị truy tố về tội tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Riêng bị can Vũ Thị Thu Hảo, trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, bị truy tố tội không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng ngày 6 tháng 1 năm 2015, tổ công tác của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Phối hợp với các lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại khu vực Dốc Má, xã Thu Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Phát hiện và bắt quả tang đối tượng Trần Đức Duy đang vận chuyển trái phép chất ma túy bằng xe ô tô.
Tổ công tác đưa Duy cùng tang vật về trụ sở công an lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đồng thời thu giữ 94 bánh chất bột màu trắng, giám định là heroin.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã lần lượt bắt giữ các đối tượng.
Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Trung Kiên, Lương Xuân Vững, Chu Văn Hậu, Vũ Thị Thu Hảo, Đào Xuân Thủy tức Hải.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của Hùng, tiếp tục thu giữ một khẩu súng AK-47, một khẩu súng ngắn cùng 38 viên đạn.
Và thu giữ của Trần Đức Duy một khẩu súng ngắn cùng 8 viên đạn.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2012 đến đầu năm 2015.
Các bị can trong vụ án nêu trên đã hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Lào qua xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, rồi tiếp tục mua bán vận chuyển qua các tỉnh Hòa Bình.
Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn bán sang Trung Quốc với số lượng rất lớn.
Lên tới 1.415 bánh heroin, thu lời bất chính hơn 13 tỷ đồng và 708 nhân dân tệ.
Phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa bắt giữ đối tượng.
Trần Minh Trương, chú tại tỉnh Ninh Thuận, bị công an tỉnh Ninh Thuận truy nã vì liên quan đến một vụ án giết người.
Trần Minh Trương bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Bình Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Theo hồ sơ, khoảng tháng 1 năm 2016, Trương cùng một số người quen nhậu tại nhà anh Phan Thành Kháng.
Có địa chỉ tại xã Phước Thuận, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Đến khuya có một nhóm thanh niên đến nhà anh Kháng gây gổ đánh nhau.
Trong lúc xô xát, nhóm của Trương đã đâm chết Châu Hoài Vinh, 25 tuổi.
Sau khi sự việc xảy ra, Trường đã bỏ trốn vào Bình Dương làm thuê sinh sống.
Công an tỉnh Bình Dương đang làm thủ tục bàn giao Trần Minh Trương cho Công an tỉnh Ninh Thuận xử lý.
Tại khu vực tổ 8 phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng.
Đã bắt quả tang đối tượng Nông Văn Việt, trú tại phường Sông Bằng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng Nông Văn Việt là chủ quán cà phê Hương Đêm nằm trên địa bàn thành phố Cao Bằng.
Việt đã đe dọa các chủ quán cà phê giải khát quanh khu vực này phải nộp tiền cho Việt.
Tại một quán cà phê giải khát, công an đã bắt quả tang Việt đang chiếm đoạt 6 triệu đồng của một chủ quán khác.
Khám xét nhà Nông Văn Việt thu giữ 0,51 gam heroin.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố Việt về hai tội cưỡng đoạt tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đây, trên địa bàn thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng thường xảy ra nhiều vụ việc liên quan đến trật tự an toàn xã hội.
Như cướp giật, thanh niên chạy xe thành hàng, lạng lách, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Và trước tình hình đó, Công an thành phố Bảo Lộc đã chọn phường 1 để triển khai mô hình.
Chốt bảo vệ an ninh trật tự ở một số địa bàn trọng điểm.
Qua đó tình hình an ninh trật tự tại địa phương đã được bảo đảm, mang lại bình yên cho từng con phố.
Đều đặn hàng ngày vào mỗi buổi tối, ông Đỗ Văn Thuyên ở đường Hồ Tùng Mậu, phường 1, thành phố Bảo Lộc.
Thường dành chút ít thời gian trong ngày để tập thể dục tại khu vực gần chợ trung tâm thành phố Bảo Lộc.
Không chỉ ông Thuyên mà còn có rất nhiều người dân đã đến đây tập thể dục hoặc đi bộ trong khuôn viên.
Theo ông Thuyên, từ khi hình thành chốt bảo vệ của lực lượng công an phường 1.
Tình hình an ninh trật tự tại địa phương được đảm bảo, người dân an tâm hơn khi ra đường vào ban đêm.
Sau này là đã có cái chốt thì cái nạn đua xe thì không có xảy ra nữa.
Và cái tệ nạn xã hội là chích hút hay tập tụ đông ở điểm này thì là không còn.
Còn cái an ninh trật tự thì rất là ổn định.
Để thực hiện mô hình trên, Công an phường 1 thành phố Bảo Lộc đã chủ động khảo sát tình hình trên địa bàn.
Lên sơ đồ xác định các chốt trọng điểm, vận động nhân dân cảnh giác phát hiện ngăn chặn.
Và truy bắt đối tượng phạm tội, các vụ việc khác liên quan đến an ninh trật tự.
Mô hình đã giúp lực lượng công an kịp thời ngăn chặn, phát hiện các đối tượng cướp giật tài sản, xin đều.
Đặc biệt ngăn chặn có hiệu quả các trường hợp thanh thiếu niên ở các địa bàn giáp danh.
Tụ tập thành nhóm để phạm tội và gây dối trật tự công cộng.
Với công việc là tuần tra canh gác thì chúng tôi đã thường xuyên nhắc nhở các hộ dân.
Nếu mất cảnh giác sẽ xảy ra mất xe cũng như mất tài sản.
Và nêu cao tinh thần tự giác của người dân lên để từ đó lực lượng bảo vệ dân phố mỗi ngày.
Đi vào hoạt động để đưa lại niềm vui, hạnh phúc cho nhân dân.
Xuất phát từ đặc thù của địa bàn, ngay từ khi triển khai mô hình.
Công an phường đã chủ động xây dựng chương trình kế hoạch thực hiện tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt là chủ động xây dựng các kế hoạch, biện pháp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Theo dõi quản lý các đối tượng.
Thanh thiếu niên trên địa bàn cùng triển khai công tác nhà trọ, khách sạn cũng như đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trước đây chưa có chốt bảo vệ an ninh như thế này.
Thì có một số những người người ta cho rằng là tập thể dục buổi tối ở đoạn đường này.
Thì có nhiều thanh niên hay trêu ghẹo, thậm chí có một vài trường hợp xin đều.
Nhưng mà từ khi có chốt ở đây thì trường hợp này đã không còn.
Xung quanh khu vực đánh giá rất là cao.
Duy trì cái hoạt động bảo vệ dân phố trên địa bàn.
Từ cách làm hay, sáng tạo nên mô hình bảo vệ an ninh trật tự đã bước đầu mang lại hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu giữ gìn an ninh trật tự ở địa phương.
Đảm bảo được an ninh trật tự ở khu dân cư, kiềm chế và làm giảm hoạt động của các loại tội phạm.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn phường 1.
Nói riêng và thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng nói chung.
Trong khi đang thực hiện nhiệm vụ kiểm soát tại khu vực trạm.
Đội kiểm soát số 3 thuộc trạm kiểm soát Liên hợp Dốc Quýt, tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện xe ô tô loại 7 chỗ.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện trong xe vận chuyển 100 bộ mỹ phẩm trang điểm có dấu hiệu giả nhãn hiệu Chanel.
Cùng 200 hộp kem dưỡng trắng da có xuất xứ ngoài Việt Nam không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp cho lô hàng.
Lái xe là Ngô Văn Trường, chú huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, khai nhận đang vận chuyển thuê số hàng hóa trên về thành phố Lạng Sơn cho một người không quen biết.
Tỉnh Bắc Giang, một cơ sở chế biến suất ăn công nghiệp không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm đã bị lực lượng chức năng phát hiện.
Vụ việc tiếp tục là lời cảnh báo cho công tác kiểm soát an toàn thực phẩm, đặc biệt là trong thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc tại các bếp ăn cho các khu công nghiệp. Đây là toàn cảnh bếp.
Mời quý vị và các bạn đến với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Tại tỉnh Bình Dương liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn hy hữu khiến hai người tử vong.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 6, nạn nhân là anh Lã Anh Tuấn, quê ở Tuyên Quang, đi xe máy với tốc độ cao.
Khi đến khu phố Bình Giao, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An thì anh Tuấn mất lái loạng choạng, sau đó ngã vào con lươn.
Chiếc xe máy văng khoảng 15 mét mới dừng lại, anh Tuấn tử vong tại chỗ.
Tiếp đó vào chiều ngày 1 tháng 7 trên đường DT 746 đoạn qua khu phố Bình Phước A, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An.
Xe container do tài xế Nguyễn Văn Đản quê ở Bắc Ninh điều khiển, khi đến đoạn đường xấu bùn lầy.
Thì xảy ra va chạm với xe máy do chị Nguyễn Thị Thúy, quê Bình Định điều khiển chạy theo chiều ngược lại.
Vụ tai nạn đã khiến chị Thúy tử vong.
Sáng ngày 2 tháng 7, cầu Gành mới bắc qua sông Đồng Nai, nối liền tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đã được khánh thành và chính thức đi vào hoạt động.
Theo đó, cầu có kết cấu 3 nhịp thay vì 4 nhịp như cầu cũ, với chiều dài mỗi nhịp 75 m.
Cao 13 mét với tổng số vốn đầu tư lên đến gần 300 tỷ đồng.
Ngoài ra, cầu Gành mới còn có thêm hành lang theo hai chiều, rộng 2,4 mét dành cho người đi bộ, xe đạp, xe máy.
Giúp người dân di chuyển qua lại khu vực này thuận tiện hơn.
Trước đó, ngày 20 tháng 3, tàu kéo xà lan từ hạ nguồn lên thượng nguồn sông Đồng Nai.
Khi đi qua cầu Gành đã đâm gãy.
Móng cầu làm hai nhịp sập xuống nước.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, qua khảo sát của Phòng Quản lý sát hạch và cấp giấy phép lái xe.
Từ đầu năm 2016 đến nay đã phát hiện 719 giấy phép lái xe giả.
Trong đó hơn 50% giả giấy phép lái xe gắn máy, còn lại giả giấy phép lái xe tải nặng, xe chở khách trên 30 chỗ ngồi.
Đồng thời từ việc cấp đổi giấy phép lái xe bằng giấy sang giấy phép lái xe vật liệu PET, thẻ nhựa.
Phòng đã phát hiện có 627 giấy phép lái xe giả, trong đó 96% giả giấy phép lái xe gắn máy.
Còn lại giả các hạng bằng lái xe ô tô khác. Theo quản lý sát hạch và cấp giấy phép lái xe theo quy định.
Sau khi bị lập biên bản, người sử dụng giấy phép lái xe giả bị cấm thi giấy phép lái xe trong 5 năm.
Nhưng đến nay ở tp hcm chưa có trường hợp nào bị cấm thi.
Vì sau khi phát hiện, nhiều người đã bỏ luôn giấy phép lái xe giả.
Nên Sở Giao thông Vận tải không có cơ sở quyết định cấm thi giấy phép lái xe.
Với tinh thần xử lý nghiêm các phương tiện vận tải chở quá quy định, lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trong tuần qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh và thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hà Nam.
Đã phát hiện xử lý 9 trường hợp xe ô tô tải tự ý cơi nới thành thùng xe, chở quá tải trọng, lập biên bản xử phạt gần 160 triệu đồng.
Cụ thể vào chiều ngày 1 tháng 7, trên tuyến đường DT.
Thuộc phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý, Hà Nam, tổ công tác liên ngành đã phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 96.
22695 do lái xe Quách Văn Tốn ở Ninh Bình điều khiển, chở vật liệu xây dựng vượt quá thành thùng xe.
Tuy nhiên, khi yêu cầu về trạm cân để kiểm tra, lái xe đã quanh co không chịu chấp hành.
Qua kiểm tra, lái xe Quách Văn Tốn không có giấy phép lái xe và xe tải do Tốn điều khiển đã chở vượt quá trọng tải 150.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ phương tiện, yêu cầu lái xe hạ tải theo đúng quy định.
Đã luôn là nỗi khiếp sợ của người đi đường.
Hiện nay thì tình trạng xe khách loại 16 chỗ ngồi hoạt động đón khách trái phép hay còn gọi là chạy dù.
Đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình trật tự an toàn giao thông.
Và đây cũng chính là hiểm họa rình rập gây tai nạn giao thông trên các tuyến đường.
Ô tô 16 chỗ ngồi biển số 77B 00390 do tài xế chủ xe Nguyễn Văn Hiệp ở huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
Chở trên xe quá số người quy định.
Biết cái sai rồi nhưng mà điều cái là cũng vì cuộc sống em kiếm đồng để mua để đổ xăng dầu. Trước đó, vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào tháng 5 năm 2016, cũng do xe khách 16 chỗ ngồi, biển số 43B 02633 phóng nhanh vượt ẩu bắt khách, làm 4 người chết, 6 người bị thương tại huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi và thanh tra giao thông đã phát hiện nhiều xe khách hoạt động chui như sử dụng xe không có phù hiệu để kinh doanh vận tải hành khách, đón trả khách không đúng nơi quy định, không có giấy phép kinh doanh vận tải.
Nhiều xe vì hoạt động chui đã.
Phóng nhanh vượt ẩu, cố tránh việc kiểm tra của lực lượng chức năng. Kiểm tra các cái giấy tờ liên quan đến phương tiện để đảm bảo là khi phương tiện hoạt động trên đường là đủ các loại giấy tờ quy định. Những cái trường hợp mà chở quá số người quy định thì cương quyết là lập biên bản xử lý, đồng thời đề nghị chủ xe phải sang khách để đảm bảo điều kiện lưu hành.
Ngoài việc các xe khách hoạt động chui gây thất thu ngân sách nhà nước, thì người dân còn lo lắng về tình trạng phóng nhanh vượt ẩu của loại xe khách.
Động chui này. Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông Quảng Ngãi sẽ tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các loại xe hoạt động dù này hơn nữa.
1.050 tỷ đồng là tổng vốn đầu tư công trình cầu Cửa Hội bắc qua sông Lam, nối hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.